Ngày thứ năm diễn ra phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Hà Văn Thắm và các đồng phạm được tiếp tục với phần thẩm vấn các bị cáo nhằm làm rõ hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng do có liên quan đến chủ trương chi lãi ngoài cho khách hàng gửi tiền.
Tại phiên tòa, bị cáo Hà Văn Thắm đã thừa nhận hành vi vi phạm và đồng thời xin tòa xem xét giảm nhẹ trách nhiệm cho cấp dưới.
Theo cáo trạng, thực hiện chủ trương và sự chỉ đạo của Hà Văn Thắm, giám đốc các khối và giám đốc các chi nhánh của Ocean Bank đã chi lãi ngoài hợp đồng huy động vốn, gây thiệt hại tổng số tiền 1.576 tỷ đồng và làm ảnh hưởng đến việc ra các chủ trương, điều hành thị trường tiền tệ của Ngân hàng Nhà nước, ảnh hưởng đến việc thực hiện chính sách tiền tệ của chính phủ.
Trong phần trình bày của các bị cáo đều xác nhận có thực hiện theo chủ trương của lãnh đạo, tuy nhiên không biết nguồn tiền đó từ đâu, được chuyển với mục đích gì.
Trong phần thẩm vấn bị cáo Hà Văn Thắm về chính sách chi lãi ngoài, bị cáo Thắm cho biết chủ trương này bắt đầu từ năm 2009, kể từ khi bị cáo Nguyễn Xuân Sơn về Ocean Bank nắm chức danh tổng giám đốc, xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ cho nhân viên dưới quyền.
Bị cáo Thắm cho rằng, về vấn đề nghiệp vụ, khi sử dụng hệ thống core banking, việc phê duyệt theo chức năng mà bị cáo buộc giúp sức là oan cho họ. Trách nhiệm phê duyệt của họ là để báo cáo với cấp trên.
Các bị cáo cũng không được hưởng lợi gì, họ không giúp sức phạm tội mà họ chỉ giúp giảm chi phí vạch trần. Ngày 6 tháng 3, phiên tòa tiếp tục với phần thẩm vấn các bị cáo.